Những người yêu bóng đá nước nhà đã tiếp tục cháy lên những cảm xúc trong một trận đấu có sự chênh lệch rất lớn về đẳng cấp.
Hai đội bóng đá Việt Nam và Nhật Bản, một bên đang ở tầm của thế giới.
Còn một bên, lần đầu tiên chính thức giành vé tới sân chơi của châu lục.
Đội tuyển Việt Nam tiến vào trận tứ kết Asian Cup 2019 với quyết tâm viết nên trang sử mới cho bóng đá của nước nhà.
Đối thủ của thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo là đội tuyển Nhật Bản.
Một trong những ứng cử viên vô địch của giải đấu năm nay.
Mặc dù vậy thì đội tuyển Việt Nam vẫn nhập cuộc một cách đầy tự tin.
Hiệp 1 của trận đấu đã được chứng kiến màn đôi công đẹp mắt của cả đội tuyển Việt Nam lẫn Nhật Bản.
Phút thứ 23, trung vệ Yoshida bất ngờ làm rung mảnh lưới của các cầu thủ Việt Nam.
Tuy nhiên, trong một ngày mà công nghệ VAR lần đầu tiên được áp dụng kể từ trận tứ kết.
Việt Nam đã thoát khỏi một bàn thua không hợp lệ của các cầu thủ Nhật Bản.
Hiệp đấu đầu tiên ghi nhận màn trình diễn xuất sắc của các đoàn quân áo đỏ.
Khi các cầu thủ của chúng ta đã chơi.
Với một thế trận sòng phẳng với đối thủ.
Sang đến hiệp 2, một lần nữa thì công nghệ VAR được áp dụng.
Và lần này đội tuyển có được lợi thế là các cầu thủ Nhật Bản.
Từ một pha phạm lỗi của Bùi Tiến Dũng với Risu Đoàn trong vòng cấm.
Từ chấm phạt đền, chính Risu Đoàn đã mở tỷ số trận đấu. Thực sự là rất lo lắng.
Và giúp đội tuyển Nhật Bản vươn lên dẫn trước ở phút thứ 57.
Những phút còn lại, dù đã rất nỗ lực.
Nhưng các học trò của huấn luyện viên Park Hang-seo đã không thể tìm kiếm được bàn gỡ hòa.
Và 1-0 cũng là tỷ số cuối cùng của trận đấu.
Thua Nhật Bản, đội tuyển Việt Nam đành phải dừng bước ở tứ kết.
Kết thúc cuộc hành trình đầy cảm xúc tại Asian Cup 2000.